Hơn 800.000 xuất quà có giá trị là hơn 370 tỷ đồng.
Đó là phần quà mà thủ đô Hà Nội dự kiến sẽ tặng các gia đình, cá nhân, tập thể được hưởng chính sách.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Đây là thông tin vừa được đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều nay.
Mức quà bằng tiền mặt 1 triệu đồng được trao cho các đối tượng như.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh.
Trao 500.000 đồng cho con đẻ của người hoạt động kháng chiến đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Đại diện gia tộc thờ cúng liệt sĩ.
Phần quà tiền mặt 300.000 đồng được trao cho các đối tượng thuộc diện hộ nghèo.
Người đang hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội sẽ tặng quà mức 1,5 triệu đồng một người với các cụ tròn 100 tuổi.
Mức 1,2 triệu đồng với các cụ thọ hơn 100 tuổi.
Mức 1 triệu đồng với các cụ 95 tuổi và các cụ 90 tuổi.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội cùng các đơn vị liên quan có trách nhiệm dự đoán.
Và sử dụng kinh phí, chi trả đúng đối tượng, chủ động phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Trục lợi chính sách, chi trả, tặng quà không đầy đủ theo đúng quy định.